Với mục tiêu tìm giải pháp hiệu quả cho phát triển nông nghiệp, đặc biệt là mở đường cho doanh nghiệp trong nước và nước ngoài đầu tư nhiều hơn nữa vào lĩnh vực này.
Tới đây, tại Đà Lạt, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Văn phòng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Chuẩn bị cho hội nghị, trong tuần qua, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa tổ chức họp báo cung cấp thông tin về nội dung chính tại hội nghị.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến hết quý 2 năm 2018, ước tính cả nước có khoảng 49.600 doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, chiếm 8% tổng số doanh nghiệp trên cả nước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp chủ yếu ở quy mô nhỏ và siêu nhỏ chiếm 92,35%, doanh nghiệp có quy mô lớn với 5,59% và doanh nghiệp có quy mô vừa chiếm 2.
Do đầu tư vào lĩnh vực này phụ thuộc nhiều vào yếu tố thời tiết rủi.
với khó khăn này hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư
Hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp sẽ hướng tới 5 mục tiêu lớn, thể hiện sự quan tâm chỉ đạo sâu sắc đối với lĩnh vực nông nghiệp Việt Nam, lĩnh vực còn nhiều dư địa phát triển.
Truyền tải những điểm mới của Nghị định 57/2018 về cơ chế chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp.
Lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp, chuyên gia, hiệp hội về những khó khăn vướng mắc, những kiến nghị đối với chính phủ, trả lời đối thoại giữa các bộ trưởng thành viên chính phủ với các doanh nghiệp, hiệp hội, chuyên gia.
Thủ tướng sẽ trực tiếp chỉ đạo tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp và đề ra hành động của chính phủ thông qua một nghị quyết của chính phủ nhằm thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.